Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày đầu tiên của năm mới Giáp Thìn.
Thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực Đông Bắc Bộ có nhiều mây.
Về đêm và sáng đôi lúc có mưa nhỏ.
Nền nhiệt hầu hết các nơi ở ngưỡng trời rét.
Có nơi rét đậm, vùng núi cao rét hại.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai khoảng 17 đến 20 độ.
Sang hai ngày 11 và 12, trời chỉ còn nhiều mây nhưng không còn mưa.
Thời tiết ấm dần lên khi nhiệt độ tăng mỗi ngày khoảng 2 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ về đêm và sáng trời cũng nhiều mây.
Có mưa vài nơi, nhưng đến trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Gió nhẹ, trời rét, vùng núi cao rét đậm rét hại.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 19 hai mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng lần lượt là 1 độ và 3 độ trong ngày mùng 2 và mùng 3 Tết.
Trong 3 ngày tới, hoạt động của không khí lạnh từ phía Bắc.
Cũng khiến cho nền nhiệt ở khu vực Bắc Trung Bộ ở ngưỡng trời rét.
với nhiệt độ cao nhất trưa chiều không vượt quá ngưỡng 22 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận thời tiết khá ổn định.
Phổ biến ít mưa trong ngày mai ở phần phía Bắc.
Sau đó mưa giảm hẳn, ban ngày có nắng và nhiệt độ trưa chiều.
Trong khoảng 28 ba 31 độ, riêng Bình Thuận có nơi 32 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày đầu năm mới đều ít mưa.
Có nắng từ sáng và kéo dài đến cuối ngày.
Về đêm và sáng trời rét, ban ngày nhiệt độ trưa chiều cao nhất.
Ổn định trong khoảng 29 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ có thời tiết ít mưa.
Nắng mạnh trong 3 ngày Tết chính.
Nhiệt độ ban trưa trong 2 ngày 10 và 11 tháng 2.
Có thể tăng lên ở ngưỡng 32 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông sẽ trên 35 độ.
Sau đó mức nhiệt sẽ tăng tiếp khoảng 1 độ trong ngày 12 tháng 2.